Vụ ngộ độc thực phẩm tại xã Ma Ly Trải, huyện Phong Thổ đến thời điểm hiện tại đã khiến 8 người thiệt mạng.
Hàng chục người đang phải cấp cứu, số lượng nạn nhân tiếp tục tăng theo từng ngày.
Tỉnh Lai Châu đang vào cuộc quyết liệt nhằm tuyên truyền giúp người dân hiểu rõ vụ ngộ độc.
Không bị hoang mang và nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Với tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ ngộ độc, ngay sau khi phát hiện vụ việc.
Tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo các ban ngành, đoàn thể trực tiếp xuống cơ sở.
Cùng người dân giúp đỡ các gia đình có người tử vong chôn cất thi thể các nạn nhân theo đúng phong tục của địa phương.
Xã Ma Ly Trải đã trích kinh phí hỗ trợ mỗi gia đình có người tử vong 5.400.000 đồng.
Đồng thời huy động sự hỗ trợ của các tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh.
Chung tay giúp đỡ các gia đình nạn nhân.
Đến hiện tại, mỗi gia đình có người tử vong đã được hỗ trợ gần 30 triệu đồng.
Chúng tôi cũng đã tiếp tục chia làm 4 tổ đi đến các bản và các nán ruộng.
để tuyên truyền
Để tuyên truyền cho nhân dân về cái nguyên nhân.
Nguyên nhân xảy ra cái vụ việc đấy.
Và vận động các cháu học sinh đi học.
Để nhân dân yên tâm tư tưởng, để yên tâm sản xuất.
Nhưng mà sau khi đã có cái kết quả của bên cơ quan chức năng.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động.
Bà con là đây là cái không phải là do dịch bệnh gì cả.
Mà là do sử dụng rượu, ngộ độc rượu.
Vụ ngộ độc xảy ra làm nhiều người tử vong.
Khiến nhân dân hoang mang.
Một số hộ gia đình vì sợ dịch bệnh.
Nên đã bỏ lên các lán nương để ở.
Trước tình hình đó, xã đã thành lập 4 đội công tác.
Mỗi đội hơn 20 người trực tiếp xuống các bản.
Tìm đến tận các lán nương để vận động.
Tuyên truyền cho người dân hiểu và biết được sự việc xảy ra.
Là do ngộ độc chứ không phải dịch bệnh.
Nhờ đó đến nay, các hộ gia đình đã quay trở lại nhà.
Ổn định cuộc sống, cho con đến trường học bình thường.
Vì thấy nhiều người chết quá, tôi sợ có dịch bệnh lây lan.
Nên lên nương để tránh chứ không biết gì cả.
Nhưng bây giờ cán bộ nói cho biết là do ngộ độc rượu.
Thì chúng tôi yên tâm rồi và sẽ về nhà ở thôi.
Tôi có uống rượu tại đám tang ông Lẻng Ba Bát.
Mấy hôm trước do thấy nhức đầu.
Nên đã đến trạm y tế để khám và điều trị.
Giờ thấy người cũng đỡ rồi.
Nhưng phải ở lại để các bác sĩ theo dõi cho yên tâm.
Vụ ngộ độc xảy ra đã một tuần.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại.
Vẫn chưa thể đưa ra con số chính thức.
Về số người tử vong và bị ảnh hưởng.
Hơn nữa, người dân địa phương.
Phần lớn là đồng bào dân tộc thiểu số.
Thường có thói quen uống nhiều rượu.
Do đó, việc kiểm soát và vận động người dân.
Là rất khó khăn.
Thực tế theo các cơ quan chức năng.
Methanol có những chất chuyển hóa.
Với độ độc hại lớn.
Mà các mẫu rượu được xét nghiệm.
Có nồng độ methanol vượt hàng trăm lần cho phép.
Nên việc mua phải các loại rượu này về uống.
Nguy cơ tử vong xảy ra là rất cao.
Hiện lực lượng y bác sĩ được bố trí.
Túc trực 24 trên 24 giờ.
Tại trạm y tế xã để kịp thời sơ cứu.
và chuyển tuyến cho những người có triệu chứng ngộ độc.